Chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý.
Là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến những vụ tai nạn giao thông.
Clip sau đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh.
Có lẽ chỉ có may mắn mới cứu nam thanh niên này thoát khỏi tử thần.
Chiếc xe ô tô với tốc độ kinh hoàng đã suýt tông trúng nam thanh niên.
Đang dựng xe máy bên đường và phi thẳng lên vỉa hè đâm trúng hai chậu cây bên đường.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho người điều khiển phương tiện.
Sẽ không có may mắn lần sau nếu vẫn không làm chủ tốc độ như vậy.